Tháng 5, tháng công nhân là dịp cao điểm để triển khai các hoạt động chăm lo cho đoàn viên, công nhân, viên chức, người lao động.
Trong tháng này, các cấp công đoàn và doanh nghiệp trên cả nước đã có rất nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực hướng về người lao động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Đây là một buổi khám sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho 600 công nhân lao động đang làm việc tại khu công nghiệp chế xuất Nội Bài, Hà Nội.
Trong quá trình thăm khám, những trường hợp nếu phát hiện bệnh nặng, người lao động sẽ được giới thiệu đến cơ sở y tế để điều trị. Buổi khám hôm nay thì rất có ý nghĩa đối với công nhân viên chúng tôi. Thứ nhất là nó tiết kiệm được thời gian đi lại cho chúng tôi.
Tôi là những người có bệnh ấy, nếu mà đi khám thì tôi phải sang tận bệnh viện Hà Nội Phụ sản rất là lâu, rất mất thời gian và chờ đợi. Ung thư cổ tử cung là một cái ung thư mà xếp hàng thứ hai gây ra tỷ lệ tử vong của người phụ nữ. Việc mà mình có thể khám sàng lọc tại chỗ như này sẽ giúp cho các chị tiết kiệm được rất là nhiều thời gian và đảm bảo sức khỏe cho mình. Trong tháng công nhân, ngoài tổ chức khám sức khỏe miễn phí cho khoảng 8.000 công nhân trên địa bàn thành phố.
Các cấp công đoàn thành phố Hà Nội cũng tổ chức nhiều hoạt động chăm lo cho người lao động.
Như hỗ trợ 2 đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức hội nghị tiếp xúc đối thoại giữa Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố với công nhân lao động.
Tổ chức hội thi tay nghề, hội thi thợ giỏi, tuyên dương công nhân giỏi, sáng kiến, sáng tạo.
Một cái lực lượng công nhân viên chức lao động thủ đô sẽ tiếp tục được khám với con số lớn hơn nhiều.
Bởi vì chúng tôi sẽ tiếp tục xã hội hóa với cái sự tham gia của các bệnh viện công và tư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công đoàn của các cơ sở thì cũng sẽ tổ chức các hoạt động chăm lo cho đoàn viên công nhân lao động của chính đơn vị mình.
Đây là những hoạt động thiết thực ý nghĩa, góp phần chăm lo hỗ trợ công nhân lao động.
Giúp công nhân lao động có hướng điều trị kịp thời để công nhân lao động có sức khỏe, tinh thần tốt.
Góp phần nâng cao năng suất.
Lao động, chất lượng của sản phẩm, cũng như giúp người lao động tin yêu, gắn bó hơn với doanh nghiệp.